Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Sáng nay mùng 7 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử 29 bị cáo trong vụ án giết người chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày mùng 9 tháng 1 năm 2020 tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội. Đây là vụ án được dư luận.
Đặc biệt quan tâm. 29 bị cáo bị truy tố trong vụ án này đều trú tại thôn Hoành và thôn Đồng Mít, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Trong đó 25 bị cáo bị truy tố về tội giết người, 4 bị cáo bị truy tố về tội chống người thi hành công vụ.
Đây là vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng.
Các đối tượng trong vụ án đã thể hiện sự coi thường pháp luật, bất chấp hòa giải, đối thoại của chính quyền các cấp.
Tìm mọi cách chống đối, chuẩn bị lựu đạn, vũ khí tự chế.
Và đỉnh điểm là chủ động tấn công lực lượng chức năng khi triển khai phương án để bảo vệ lực lượng quân đội xây dựng tường rào bảo vệ sân bay Miếu Môn.
Khiến ba chiến sĩ công an hy sinh.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 10 ngày.
Tối qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Ngô Đức Tăng.
Sinh năm 1984, quê huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu vào trưa ngày 6 tháng 9.
Tăng cùng với nhóm bạn ngồi nhậu tại một phòng trọ trên địa bàn phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Trong lúc nhậu, anh Phan Bá Thanh có xảy ra mâu thuẫn với Tăng.
Đến khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, Thanh và Tăng tiếp tục hẹn nhau ra khu vực công viên Tam Hiệp để nói chuyện.
Khi đi, cả hai đều gọi thêm một số đối tượng mang theo dao và một số hung khí cùng đi.
Sau khi lời qua tiếng lại, hai bên lao vào đánh nhau.
Hậu quả anh Thanh bị Tăng dùng dao Thái Lan đâm một nhát vào cổ khiến nạn nhân gục tại chỗ và tử vong sau đó.
Sau khi gây án, Tăng cùng với các đối tượng đã điều khiển xe máy rời khỏi hiện trường.
Đến khoảng 17 h 30 phút cùng ngày, Tăng đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Chu Văn Bảo.
Chú ở huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua một thời gian theo dõi, cơ quan công an đã bắt quả tang Bào.
Đang mang 2,8 kg thuốc phiện được giấu trong các vỏ quả dứa để ngụy trang.
Qua điều tra, Bào khai nhận đã nhiều lần qua nước Lào để mua ma túy rồi mang về Việt Nam bán kiếm lời.
Cách đây khoảng một tháng, Bào đi bằng đường tiểu ngạch từ huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên qua Lào.
Để mua 2,8 kg thuốc phiện trên với giá hơn 100 triệu đồng.
Sau đó bắt xe khách từ Điện Biên vào thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để tìm mối bán.
Thì bị cơ quan công an bắt giữ.
đêm qua một vụ tai nạn xảy ra
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua khu phố Phú Thanh.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, khi chiếc xe container tông liên tiếp vào một xe bán tải.
Và bốn nhà dân ở bên đường, khiến cho hai người bị thương và thiệt hại không nhỏ về tài sản.
Thông tin ban đầu vào khoảng 22 giờ đêm qua, chiếc container mang biển kiểm soát 93R.
Chưa rõ người điều khiển lưu thông trên đường DT 741 đến địa điểm trên do lưu thông trong điều kiện trời mưa.
Đường trơn trượt, chiếc xe bất ngờ mất lái, tông thẳng vào chiếc xe bán tải đang đậu trong lề đường bên phải.
Cú tông mạnh khiến cho chiếc xe bán tải bị đẩy vào phía trong, tông gãy trụ điện và lao thẳng vào một cửa hàng bán sơn.
Khiến cả xe và một phần cửa hàng bị bốc cháy.
Chiếc container tiếp tục lao lên phía trước, đâm thẳng vào chiếc xe máy đang dựng ở phía trước.
Rồi tông liên tiếp vào ba căn nhà cùng với một trụ điện và hai cây xanh lớn.
Vụ tai nạn khiến tài xế container và một người bị thương, bốn căn nhà cùng với nhiều tài sản bị hư hỏng.
Bản tin sáng nay của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết không có ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận.
Số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam vẫn là 1.049 ca, trong đó có 815 ca đã được điều trị khỏi và 35 ca tử vong.
Tại các cơ sở điều trị hiện có 86 ca âm tính từ 1 đến 3 lần với virus SARS-CoV-2.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị, hiện có 6 trường hợp có tiên lượng rất nặng.
Tiểu ban điều trị cũng cho biết trong số các bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Hiện còn có 3 bệnh nhân tại Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang, mặc dù là đã công bố khỏi COVID-19.
Do kết quả xét nghiệm với SARS-CoV-2 âm tính 3 lần liên tiếp, thế nhưng vẫn đang ở trong tình trạng nguy kịch.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành.
cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi